Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, vùng áp thấp ở vùng biển phía đông của miền Trung Philippines.
Đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở trên khu vực vùng biển phía đông đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Từ 48 đến 72 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Và mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Chuyển sang phần dự báo thời tiết trên đất liền.
Từ chiều tối nay sang ngày mai, mưa rông sẽ gia tăng mạnh trên toàn khu vực Bắc Bộ.
Và nắng nóng sẽ tạm thời chấm dứt.
Nguy cơ ngập úng tại các vùng trũng thấp và lũ quét, xa lở đất tại vùng núi.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở khu vực phía Đông Bắc Bộ ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Sang ngày 16, ngày 17, khi mưa giảm nên nhiệt độ có xu hướng tăng dần lên.
Phía Tây Bắc Bộ thì cũng sẽ có mưa rông tăng mạnh trong ngày mai.
Có nơi xảy ra mưa rất to.
Nắng nóng tại đây sẽ tạm kết thúc với nhiệt độ cao nhất.
Ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ giảm và nhiệt độ sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ.
Đến với các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày mai, tình trạng nắng nóng cũng có chiều hướng thuyên giảm.
Nhưng vẫn xuất hiện trên diện rộng.
Với mức nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ.
Có nơi cao hơn.
Chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Thì trong ngày mai mức nhiệt cao nhất là đạt ở mức là 37 độ.
Các tỉnh Khánh Hòa đến Bình Thuận cao nhất.
Ở mức là 35 độ.
Sau 2 ngày tiếp theo, mức nhiệt trên cả khu vực này.
Sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Khu vực Tây Nguyên duy trì mưa rào và rông gia tăng.
Cục bộ có mưa rất to.
Thời gian mưa tập trung nhiều vào lúc chiều và tối.
Nhiệt độ cao nhất ở trong khoảng là 28 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ cũng chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam tăng cường.
Nên sẽ có mưa rào và rông gia tăng.
Cục bộ có mưa rất to.
Thời gian mưa tập trung vào lúc chiều và tối.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại đây.
Đạt ở mức là từ 30 đến 33 độ.